Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà, nhân viên của bà Hằng, lĩnh 1 năm 6 tháng tù.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Phương Hằng đã xin giảm nhẹ hình phạt.
Các bị cáo còn lại cũng bày tỏ ăn năn hối cải và xin giảm nhẹ hình phạt.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Giàng A Đua khi đang di chuyển trên rừng.
Giàng A Đua, chú xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ là bố vợ của trùm ma túy.
Tàng Cang Nam, tăng vật thu giữ một khẩu súng ngắn, một băng đạn, 7 viên đạn.
Đối tượng Giàng A Đua có 3 quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, di lý Giàng A Đua, hai con của đối tượng là Giàng A Chứ và Giàng A Vấu từ trên rừng.
Đã nổ súng đe dọa lực lượng vây bắt nhằm giải cứu cho Vàng A Đua.
Công an thành phố Lào Cai vừa phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1, số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai liên tiếp đấu tranh bắt quả tang ba cửa hàng kinh doanh trang sức Mỹ ký.
Không rõ nguồn gốc, không có giấy phép kinh doanh, thu giữ trên 6.600 sản phẩm với tổng giá trị trên 400 triệu đồng.
Lực lượng đồng loạt kiểm tra bắt giữ tại ba địa điểm kinh doanh trên địa bàn gồm hộ kinh doanh Lô Diên Tỷ.
Cửa hàng kinh doanh Mỹ Ký Anh Đức, cửa hàng kinh doanh trang sức thời trang của bà Bùi Thị Ánh ở phường Cốc Lếu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản đối với các chủ hàng kể trên, tạm giữ toàn bộ lô hàng gồm trên 6.600 sản phẩm mỹ ký.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định.
Tại đường tỉnh 564B thuộc xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp cùng công an huyện Quảng Ninh bắt quả tang đối tượng Lê Văn Duật.
Trú tại huyện Quảng Ninh, có hành vi vận chuyển mua bán vật liệu nổ.
Tại hiện trường, lực lượng đánh án.
Đã thu giữ hơn 40 kg vật liệu nổ, một xe máy và nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép vật liệu nổ từ xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đưa về bán cho các đối tượng ở các xã phường ven biển sử dụng để khai thác trái phép thủy sản trên biển.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18, ngõ 61 trên 16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trịnh Quang Hào, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.